Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến chúc Tết và kiểm tra công tác tại Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố Hà Nội.
Chủ tịch nước biểu dương, khen ngợi những mặt công tác mà Công an thành phố Hà Nội nói chung và Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt nói riêng đã đạt được trong năm 2016.
Trong năm 2017, giảm thiểu ùn tắc giao thông, Chủ tịch nước yêu cầu phòng cần nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác tuyên truyền, kết hợp với xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, tổ chức phương án giao thông một cách tốt nhất, có phương án kế hoạch cụ thể để tham mưu với lãnh đạo thành phố Hà Nội và chính phủ để giảm thiểu ùn tắc giao thông, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông ngày càng đẹp hơn trong mắt người dân thủ đô và bạn bè quốc tế.